Trang mạng của tờ Thời báo Tài chính chuyên về tin tức tài chính và kinh doanh ở Anh và quốc tế.
Vừa đăng bài ca ngợi nỗ lực của Việt Nam trong việc ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Việt Nam đã cho thấy mô hình dập dịch bệnh ở một quốc gia có nguồn lực hạn chế.
Nhưng đứng đầu là những lãnh đạo đầy quyết tâm, là đề tựa của bài báo.
Bài viết nhắc lại, vào thời điểm dịch bệnh mới chỉ xuất hiện tại Trung Quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cảnh báo khả năng chủng mới của virus corona có thể sớm đến Việt Nam.
Và ngay lập tức đã triệu tập cuộc họp chính phủ quán triệt tinh thần chống dịch như chống giặc.
Trang Financial Times gọi đây là cuộc tổng tấn công chống COVID-19 của Việt Nam.
Theo bài viết, câu chuyện thành công của Việt Nam trong cuộc chiến chống COVID-19.
Phải kể đến sự chung tay của đội ngũ y bác sĩ và quân đội.
Ngoài công tác phòng chống dịch, chính phủ Việt Nam cũng xử lý nghiêm những đối tượng tung tin giả.
Về dịch COVID-19 gây hoang mang dư luận.